Có thông tin khẳng định Hiền đang có mặt ở Hà Nội, tiếp đó là có thông tin Hiền vừa xuất hiện tại địa bàn huyện Đà Bắc.
Đây là khu vực rừng núi rất hiểm trở, vừa có các đường tiểu ngạch ở giữa những cánh rừng, rất khó khăn cho quá trình xác minh và truy bắt tội phạm.
Với yêu cầu đặc biệt, mỗi khi có thông tin các trinh sát phải tiến hành rà soát hết sức kỹ càng, thận trọng địa bàn.
Nhiều trinh sát đã phải di chuyển suốt đêm ở các khu vực rừng núi hiểm trở để tìm manh mối Hiển đang trú ngụ tại đâu.
Đối tượng Hiền này có một cái đặc điểm nhân dạng giống, rất giống cái đối tượng cùng đi với lại cái đối tượng Bùi Văn An.
Thì lúc này đặt ra cho ban chuyên án cũng rất nhiều những cái giả thiết mà chúng tôi cũng rất là trăn trối mà phải đưa ra nhiều cái nhận định.
Rất là khác nhau.
Sau đó ban chuyên án và các đồng chí lãnh đạo cũng quyết định là phải triệu tập và bắt bằng được cái đối tượng Hiền này.
Phương án bắt đối tượng Hiền được ban chuyên án tính toán kỹ lưỡng, đảm bảo an toàn, nhanh gọn, bí mật, bất ngờ.
Và tổ trinh sát chốt chặn ở nhà của Hiền đã báo cáo cho ban chuyên án là đã xác định được Hiền trở về nhà.
Và chập tối ngày 12 tháng 9 năm 2015.
Nhiệm vụ được phân công cho một tổ công tác đi theo tổ trưởng tổ dân phố đến gọi cửa để thu tiền sinh hoạt xóm.
Và khi đối tượng ra mở cửa đã lập tức khống chế đối tượng, dẫn giải về trụ sở cơ quan điều tra.
Tại cơ quan công an, bước đầu Bùi Văn Hiền luôn quanh co chối tội và đưa ra những bằng chứng ngoại phạm.
Cũng như nói không quen biết với Bùi Văn An.
Tuy nhiên, khi cơ quan điều tra đưa ra các bằng chứng, những bất minh về tiền bạc của Hiền thì lúc bấy giờ hắn mới khai nhận.
Hắn nói có đi cùng với Bùi Văn An, hiện đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Có hành vi sát hại anh Nam, vứt xác xuống đèo trên quốc lộ 6, khu vực Thông Khe.
Nhưng tất cả mọi việc đều do An thực hiện, mình chỉ hỗ trợ. Người quen thôi. Thì chúng tôi đã mời cùng tham gia đấu tranh và họ hỏi những cái thời gian bất minh, những cái tài sản bất minh, những cái đường, cái sự vắng mặt bất minh của đối tượng thì đối tượng bắt đầu.
Cúi đầu thừa nhận. Nhưng tuy nhiên khi mà đối tượng cúi đầu thừa nhận thì đối tượng này đổ cho người đồng bọn.
Đồng bọn thì lúc này là bắt đầu đối tượng mới khai lên đối tượng Bùi Văn An.
Thì khai lên đối tượng Bùi Văn An và đổ hết cho toàn bộ cái việc này cho An.
Là người chủ mưu, người rồi tổ chức, rồi chuẩn bị, rồi là người là rủ rê để sử dụng ma túy đá.
Đấy, và khai rằng toàn bộ hành vi do An gây lên.
Xác định đây.
Đối tượng khó đấu tranh và theo lời khai nhận của đối tượng.
Hắn đã vứt xác nạn nhân dưới vực.
Ban chuyên án phối hợp với công an huyện Mai Châu, công an huyện Tân Lạc.
Tìm suốt dọc đường của đèo Thung Khe.
Nhưng ở nơi đây, đồi núi nối tiếp nhau, địa hình rất hiểm trở, mây mù quanh năm.
Việc tìm ra xác nạn nhân là một điều vô cùng khó khăn.
Giả soát suốt một ngày mà tổ công tác.
Vẫn không tìm thấy thi thể nạn nhân.
Tổ công tác báo về cho ban chuyên án để tính phương án khác.
Vì không thể chỉ căn cứ vào lời khai của đối tượng.
Có thể đối tượng khai gian dối nhằm kéo dài thời gian điều tra.
Đối tượng khai là ở cái đỉnh đèo Thung Khe.
Thì đèo Thung Khe là rất dài, tổng cái đèo Thung Khe là 12 cây số.
Thì tiến hành rà soát từng vị trí, từng khu vực một.
Tuy nhiên thì rất là khó khăn thì không thể tìm được.
Không thể tìm được cái xác nạn nhân ở đâu.
Sau đó là tiếp tục lại đấu tranh.
Một cái tổ ở nhà đấu tranh để nó vẽ từng cái vị trí, từng đường đi.
chúng tôi đã tiến hành giả soát lại khu vực thông khe
Tuy nhiên rà soát rất là kỹ.
Nhưng mà không phát hiện được tử thi.
Sau đó thì phòng cảnh sát hình sự cũng đã tiến hành đấu tranh.
Tiếp tục với đối tượng và xác định lại khu vực đối tượng.
Yêu cầu đối tượng chỉ lại địa điểm.
Đối tượng chỉ là ở khu vực đường cua thuộc địa phận huyện Mai Châu.
Không nhớ rõ là ở khu vực Thung Khe, Thung Nhuối.
Do đó thì chúng tôi đã tiếp tục mở rộng.
Ngoài khu vực Thung Khe đã tìm kiếm kỹ rồi.
Thì chúng tôi mở rộng tìm kiếm ở khu vực sông Nhuối.
Đến cuối giờ chiều ngày 14 tháng 9.
Tổ công tác truy tìm xác nạn nhân đã phát hiện ra.
Xác tại đèo Thung Nhuối, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Có một xác chết nam giới đang trong tình trạng phân hủy mạnh.
Sau khi nhận được tin báo.
Phòng cảnh sát hình sự.
Phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tỉnh Hòa Bình.
Và các đơn vị chức năng nhanh chóng có mặt.
Phong tỏa hiện trường thực hiện công tác điều tra.
Kết quả khám nghiệm hiện trường.
Và khám nghiệm tử thi cho thấy.
Hiện trường nơi phát hiện tử thi.
Không phải là nơi hiện trường chính xảy ra vụ án.
Mà là hiện trường thứ hai.
Nơi giấu xác.
Đây thể hiện bản chất.
Và tính manh động của hung thủ.
Sau khi gây án nhằm phi tài xác, gây cản trở.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
chia thành nhiều tổ cảnh sát giao thông có cảnh sát hình sự có các cảnh sát phụ trách xã có
Nhưng thiếu tiền, chưa có tiền và đang tìm cách để quay tiền. Và chính vì cái việc này thì đêm 14 chúng tôi và công an huyện Lạc Sơn chia thành nhiều tổ, cảnh sát giao thông có, cảnh sát hình sự có, các cảnh sát phụ trách xã có, nhưng mà tất cả chúng tôi đều mặc dân sự để hóa trang, để mật phục.
Vì là sợ rằng là trong đêm thì đối tượng nó sẽ di chuyển khỏi địa bàn Lạc Sơn.
Và chúng tôi trong cả cái đêm đó là mật phục ở các tuyến đường, các ngả đường.
Nhưng lại không được lộ và phải kiểm tra được chặt chẽ tất cả người ra vào cái khu vực xóm đó.
Mọi ngả đường từ tỉnh Hòa Bình đi ra các tỉnh lân cận như Ninh Bình, Hà Nội, Phú Thọ, Sơn La được chốt chặn.
Quyết tâm của ban chuyên án lúc này là cần phải bắt được An trong thời gian ngắn nhất.
Vì nếu không, y trốn sang bên kia biên giới hoặc nguy hiểm hơn, y lại có khả năng gây án trên đường tẩu thoát.
Trước các phương tiện thông tin đại chúng được cập nhật liên tục về vụ án giết người cướp taxi tại huyện Lạc Sơn.
Dường như làm đối tượng.
Đối tượng đã liên tục di chuyển khỏi địa điểm mà mình vừa đặt chân đến để trốn tránh sự giả soát của cơ quan điều tra.
Có nhiều cái thông tin nó trái chiều là đối tượng này thấy có xuất hiện ở cái hướng đi về hướng Ninh Bình.
Kể cả đồng chí trưởng ban cũng như là đồng chí trưởng phòng, quyền trưởng phòng đồng chí Trình.
Cũng đã phân một tổ công tác xuống địa bàn Ninh Bình, xuống địa bàn Hà Nội để theo cái nước đi nước bước của đối tượng Tuấn An.
Tuy nhiên thì có một cái điều đặc biệt là khi anh em chúng tôi đã xây dựng kế hoạch thì vẫn cần một tổ công tác nằm ở tại khu vực nhà An.
Thì có một cái hiện tượng lạ.
Xác định là đối tượng Bùi Văn An vẫn đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Lạc Sơn và địa bàn xã Thượng Cốc.
Thì chúng tôi phối hợp với phòng hình sự.
Thứ nhất là thắt chặt là tại địa bàn xã Thượng Cốc.
Nơi đối tượng có rất nhiều mối quan hệ.
Thứ nhất là anh em.
Trong gia đình, bạn bè và người thân.
Thì qua các cái biện pháp trinh sát.
Thì chúng tôi xác định đối tượng Bùi Văn đang lẩn trốn tại một nhà dân.
Ở trong xóm.
Tối ngày 14 tháng 9.
Xác định được đối tượng Bùi Văn An đang lẩn trốn ở ngôi nhà gần bìa rừng.
Ở xã Thượng Cốc.
Khoảng 100 cán bộ chiến sĩ đã chia ra làm 3 tổ công tác.
Bao vây khu rừng, các đoạn đường quanh xã.
Chờ đến nửa đêm.
Các vòng vây dần được khép chặt.
Đồng loạt bất ngờ.
Tiếp cận để khống chế đối tượng. Tại cơ quan.
Vắng vẻ, An giả vờ yêu cầu dừng xe để đi vệ sinh. An vừa mở cửa để đi ra ngoài.
Hiền vùng lên.
Quàng dây thừng xiết cổ anh Nam.
Vốn to khỏe.
Anh Nam vùng vẫy chống cự.
Nhưng bị An từ ngoài chui vào xe giúp sức.
Giữ lấy tay chân để khống chế.
Nên anh Nam dần dần bất động.
Rồi tử vong.
Sự trong người.
Sử dụng ma túy đá và.
Thì không kiểm soát được bản thân.
Bây giờ tôi chỉ.
Thấy là rất hối hận.
Vâng.
Không biết làm thế nào để.
Bù đắp cho gia đình.
Là nạn nhân.
Với lại là.
Giờ bố mẹ tôi thì.
Cũng sắp già hết rồi.
Nhà thì có mỗi đứa con trai.
Bây giờ tôi gây ra.
Chuyện như này thì.
Không biết là bao giờ.
Có ngày về để.
Hòa nhập với cộng đồng.
Với lại là.
Tôi chỉ mong.
Nạn nhân ở trên cao.
Tha thứ cho chúng tôi.
Lỗi lầm chúng tôi gây ra.
Qua cái vụ việc này thì.
Rút ra mấy cái bài học kinh nghiệm.
Cụ thể như thế này.
Cái thứ nhất là phải có cái sự lãnh chỉ đạo.
Toàn diện trực tiếp.
Của lãnh đạo.
Để sớm có những cái định hướng.
Và quyết đáp cụ thể.
Từng vấn đề.
Cái thứ hai nữa là phải.
Huy động được.
Các lực lượng tập trung.
Đặc biệt là cái sự phối kết hợp.
Giữa các lực lượng.
Kể cả là trong tỉnh và ngoài tỉnh.
Cái thứ ba nữa là.
Phải làm tốt cái phát động phong trào.
Đặc biệt là liên quan đến.
Việc cung cấp các thông tin.
Có liên quan để phục vụ cho cái việc.
Điều tra truy tìm thủ phạm.
Đúng 10 ngày sau khi vụ án cướp tài sản.
Và giết người xảy ra.
Với sự vào cuộc đầy quyết tâm của ban chuyên án.
Nghi phạm Bùi Xuân An.
Và Bùi Văn Hiền.
Đã bị bắt giữ.
Đối diện với sự trừng trị của pháp luật.
Đây là chiến công xuất sắc của công an tỉnh Hòa Bình.
Để đem lại niềm tin cho nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Vụ án khép lại.
Song đã để lại nhiều bài học cảnh giác cho người dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là độ tuổi thanh thiếu niên.
Hết sức manh động và liều lĩnh.
Vì thế mỗi người dân cần tự trang bị cho mình.
Những kiến thức cần thiết.
Về phòng ngừa tội phạm.
Để tự bảo vệ mình.
Đồng thời hỗ trợ bảo vệ những người xung quanh.
Chuyên mục Hành trình phá án kỳ này của chúng tôi.
Cũng xin được kết thúc tại đây.